đồng nghĩa về đó toàn bộ kết quả đấu giá không còn giá trị kết quả trúng thầu cho công ty cổ phần nakama việt nam bị quỷ bỏ

về duyệt giá khởi điểm để đấu giá quyền sách
Để phù hợp với thực tế, tăng nguồn thu về cho ngân sách. Ngày 23 tháng 7 năm 2018, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa tiếp tục ra quyết định số 2787 phê duyệt giá khởi điểm để đấu giá quyền sử dụng đất đợt 1 dự án nói trên.
Theo đó, giá khởi điểm đã được nâng từ 7,5 triệu đồng một mét vuông trước đó lên 9 triệu đồng một mét vuông.
Việc nâng giá này đã làm tăng thêm nguồn thu về ngân sách thành phố Thanh Hóa ít nhất 80 tỷ đồng.
Mới có một động tác thôi mà nó đã lên đến cả trăm tỷ. Đấy là cả một câu chuyện chứ.
Trăm tỷ đối với một tỉnh mà đặc biệt là còn nhiều huyện nghèo, còn nhiều dân nghèo.
Trăm tỷ trong khi chúng ta là ở.
Phía Bắc chúng ta là đồng bào còn đang chịu coi như là biết bao nhiêu thiên tai lũ lụt.
Tôi coi là khủng khiếp lắm chứ.
100 tỷ là quá lớn, đúng không ạ?
Mà đấy chỉ là một dự án nó đã lên đến 100 tỷ rồi.
Thì nhiều dự án khác tôi nghĩ là hàng nghìn tỷ là cái chắc, đúng không?
Thì thất thoát hay là lợi ích nhóm nó nằm ở chỗ đó.
Công ty đấu giá hợp danh Hoàng Nguyên được lựa chọn là đơn vị tổ chức đấu giá.
Thay cho công ty bán đấu giá tài sản Nam Châu trước đó.
Tuy nhiên, một lần nữa.
Tổ chức đấu thầu dự án vàng này lại xuất hiện nhiều tình tiết thiếu minh bạch.
Công ty đấu giá hợp danh Hoàng Nguyên chậm thông báo công khai.
Việc đấu giá quyền sử dụng đất của dự án này.
Khiến cho tất cả các nhà đầu tư muốn tham gia.
Được phen đỏ mắt khi tìm thông tin mua hồ sơ thầu.
Đáng nói, thời gian đấu giá lần này lại liên tục bị thay đổi.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng.
Cụ thể, ngày 31 tháng 8 năm 2018 và ngày 10 tháng 9 năm.

Công ty này đã ra hai thông báo.
Thông tin thời gian, địa điểm tổ chức đấu giá.
Vào lúc 14 h ngày 24 tháng 9 năm 2018.
Tại số 102 Triệu Quốc Đạt, Điện Biên, thành phố Thanh Hóa.
Vậy nhưng, gần đến ngày đấu giá.
Công ty Hoàng Nguyên lại ra thông báo.
Điều chỉnh thời gian xuống 14 h ngày 27 tháng 9 năm 2018.
Chưa hết, đến ngày 20 tháng 9 năm.
tức là chỉ còn bảy ngày nữa là đầu giá
thì công ty đầu giá đã ra thông báo đều chỉnh thời gian
Ty Hoàng Nguyên lại tiếp tục ra thông báo.
Điều chỉnh thời gian xuống ngày 9 tháng 10 năm 2018.
Đấy nó gọi là một trong những cái gọi là.
Giống như kiểu làm xiếc ở trong đấu thầu.
Và tình trạng này thì đã được.
Dư luận quan tâm rất nhiều.
Các cơ quan dân cử và nhiều các cơ quan giám sát.
Cũng đã cảnh tỉnh về cái câu chuyện làm xiếc trong đấu thầu.
Quân xanh quân đỏ nó gọi là cái sự tồn tại.
Nhiều năm nay chứ không chỉ là vấn đề của riêng Thanh Hóa.

Thứ nhất, khi anh đã hủy bỏ tất cả những kết quả trước.
Điều đó là anh đã phải thừa nhận là có sai phạm.
Anh chỉ định thầu là hoàn toàn sai phạm.
Anh nói rằng có hai người quan tâm.
Hai doanh nghiệp quan tâm.
Đến bây giờ cả 50 doanh nghiệp quan tâm.
Thì câu chuyện này trước đây nó đã có cái sự bưng bít thông tin.
Đến bây giờ có rất nhiều các nhà đầu tư người ta quan tâm.
Vậy thì trong số 50 cái doanh nghiệp quan tâm này.
Thì bao nhiêu là quân xanh?
Bao nhiêu là quân đỏ.
Tôi nghĩ là cũng cần phải xem xét.
Có thể rằng là có những cái việc mà nó kín đáo người ta không biết được.
Nhưng về mặt nào đó, về mặt hình thức.
Thì phải rất rõ ràng về mặt thủ tục.
Trong thời gian vừa qua thì hiệp hội cũng nhận được một số cái thông tin phản ánh là.
Khi có cái nội dung phát hành cái hồ sơ mời đấu giá.
Thì đơn vị đến mua hồ sơ đấu giá.
Có rất nhiều.
nhưng mà không có những cái thông tin phản ánh
Nhưng khi nộp hồ sơ đấu giá thì lại bị cái đơn vị tổ chức đấu giá.
Có cái thông báo để hoãn cái thời gian đấu giá cái mặt bằng đấy.
Cho nên nó gây ra cái vấn đề mà doanh nghiệp cảm thấy bức xúc.
Chưa kể, ngày 4 tháng 9 năm 2000.
Công ty này bắt đầu bán hồ sơ mời thầu.
Thì cùng ngày 4 tháng 9 năm 2018.
Nội dung thông báo đấu giá tài sản quyền sử dụng đất.
Đối với 375 lô đất trên mới được đăng tải lần đầu tiên.
Trên báo Thanh Hóa.
Nội dung thông báo đấu giá sơ sài.
Không đầy đủ các nội dung.
Theo quy định tại quyết định số 07 ngày 9 tháng 3 năm 2000.
mười tám của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Không công khai diện tích, kích thước, mốc giới của khu đất được đấu giá.
Không nói rõ mục đích sử dụng theo quy hoạch của khu đất.
Không công bố giá khởi điểm của khu đất.
Tiền đặt trước là bao nhiêu?
Mà chỉ thông tin chung là quy định chi tiết trong hồ sơ đấu giá.
Thậm chí, một ngày sau đó.
Tức ngày 5 tháng 9 năm 2018.
Công ty này mới đăng tải thông tin.
Lên cổng thông tin điện tử tỉnh Thanh Hóa.
Cùng một lỗi vi phạm.
Và cùng một dự án đất vàng.
Mà Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Thanh Hóa.
Mắc phải hai lần liên tiếp.
Khiến cho các doanh nghiệp trên địa bàn.
Có quyền đặt dấu hỏi.
Có hay không có sự thông thầu. Dự án về đến đây rồi, giờ đến lúc đấu thầu là.